Thực phẩm bẩn tràn lan trên thị trường khiến người tiêu dùng hoang mang.
Trong khi các hợp tác xã sản xuất nông sản an toàn.
Dù bảo đảm chất lượng nhưng tiêu thụ lại khó khăn, không có đầu mối để bán sản phẩm ổn định.
Xuất phát từ nhu cầu đó, Liên hiệp Hợp tác xã tiêu thụ nông sản an toàn đã tăng cường mở các cửa hàng phân phối tiêu thụ nông sản an toàn cho các hợp tác xã.
Đây được xem là giải pháp quan trọng để tiêu thụ nông sản cho nông dân.
Nhất là khi nông nghiệp luôn chịu tác động của biến đổi khí hậu, hạn hán, mưa bão, lũ lụt.
Đây cũng là rào cản để phát triển nông nghiệp bền vững.
Cánh đồng rau thôn Trung Quang, xã Văn Đức, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội, vùng chuyên canh trồng rau lớn nhất của huyện Gia Lâm.
Để nâng cao chất lượng sản phẩm, chính quyền địa phương đã vận động người dân áp dụng thực hành nông nghiệp tốt VietGAP.
Trong triển khai các quy trình sản xuất rau an toàn, đồng thời thực hiện dồn điền đổi thửa để tạo thành các ô thửa lớn, thuận lợi cho việc đưa cơ giới hóa vào sản xuất.
Tuy nhiên, khi sản xuất quy mô lớn được hình thành thì vấn đề đầu ra cho sản phẩm lại hết sức khó khăn.
Việc hình thành các đầu mối liên kết tiêu thụ cho nông dân chưa có, nên cảnh được mùa rớt giá vẫn là nỗi lo thường trực của người dân nơi đây.
Cái rau này là ở trên thị trường này nó ít thì là nó độ 5 hoặc 7 nghìn, nhưng nó nhiều cái là nó lại xuống 2 nghìn hoặc nghìn rưỡi ngay.
Đấy, cho nên là cái này thì mình không thể nói nắm cũng không làm gì được, kể cả ngay như cái rau sạch đây trang này cũng thế đây này. Chúng tôi.
Đang gặp cái khó khăn là cái sự liên kết theo cái chuỗi sản xuất thì chúng tôi đang gặp khó khăn.
Ví dụ liên kết đối với các doanh nghiệp, với công ty, đối với hệ thống cung cấp cho người tiêu dùng thì chúng tôi chưa có.
Đầu ra khó khăn, rau sản xuất an toàn theo quy trình VietGAP, mất nhiều thời gian công sức chăm sóc hơn trồng theo kiểu truyền thống.
Nhưng giá bán không cao hơn. Vì vậy mà nhiều hộ trồng rau nản lòng, không muốn mở rộng quy mô trồng rau VietGAP.
Làm có một sào rưỡi thôi, gọi là mình làm thí điểm thôi mà để xem là.
Giữa cái lượng rau sạch mà mình làm như thế mới so với cả mình làm bình thường này xem là nó có lợi nhuận có hơn không.
Nhưng mà thành ra cuối cùng ra lại còn không bằng ấy. Bởi vì là người ta có mua cho đâu mà bằng.
Tuy nhiên, vấn đề đầu ra không ổn định, được mùa rớt giá luôn khiến cho người nông dân lo lắng.
Vậy với gia đình nhà mình, vấn đề đầu ra của sản phẩm rau có gặp phải khó khăn gì không thưa chị?
Chúng tôi sản xuất.
Ra nhiều khi làm được nhưng không đi bán được thì người ta thương giá.
Người ta đến thu nhập thì người ta thấy thị trường nhiều thì người ta lại giá chúng tôi rẻ đi.
Thì một sào một năm, một vụ chỉ được độ 3-4 triệu, đến khi nhiều thì người ta chỉ giá được độ 1 triệu một sào.
Và dòng muộn tí nữa mà không bán là thị trường nó quá rẻ thì người ta còn không mua cho, rồi cho người ta cho cá.
Người nông dân chúng tôi cũng mong muốn nhà nước hỗ trợ.
Tìm đường đầu ra cho người sản xuất nông dân chúng tôi được đời sống ổn định.
Theo số liệu thống kê, hiện cả nước có trên 10 hợp tác xã nông nghiệp với trên 11 triệu hộ nông dân.
Mỗi năm sản xuất ra một lượng lớn nông sản.
Do không có đầu ra ổn định nên nhiều hợp tác xã nông nghiệp lâm vào bế tắc.
Thậm chí là giải thể, kéo theo đời sống của hàng nghìn hộ nông dân ngày càng khó khăn.
Vì vậy, vấn đề cấp bách đặt ra hiện nay đó là làm sao tiêu thụ được sản phẩm.
Cho các hợp tác xã một cách ổn định, bền vững, gắn sản xuất với nhu cầu thị trường.
Xin chào ông.
Thưa ông, được biết vừa qua Liên hiệp Hợp tác xã Tiêu thụ Nông sản An toàn Việt Nam đã được thành lập.
Và cho ra mắt hệ thống chuỗi siêu thị để tiêu thụ nông sản cho các hợp tác xã cũng như bà con nông dân.
Vậy ông có thể chia sẻ cách thức hoạt động của Liên hiệp có gì khác so với các tổ chức xã hội hay là các doanh nghiệp ạ?
Sự ra đời của Liên hiệp Hợp tác xã như tiêu thụ nông sản.
An toàn Việt Nam nó khác với các doanh nghiệp và các tổ chức kinh tế khác.
Đó là các cái doanh nghiệp và tổ chức kinh tế thì họ luôn đặt cái mục tiêu là lợi nhuận của đơn vị lên hàng đầu.
Cái sự gắn kết giữa doanh nghiệp với lại người sản xuất không bền vững.
Mang tính chất là mua bán và xảy ra trường hợp là được mùa mất giá và được giá mất mùa.
Nhưng đối với Liên hiệp Hợp tác xã Tiêu thụ Nông sản An toàn Việt Nam là.
Sự liên kết bền vững giữa các tổ hợp tác, hợp tác xã và liên hiệp.
Một cách cùng chia sẻ, cùng đồng hành và cùng phát triển.
Liên hiệp với vai trò trách nhiệm là quan tâm, đồng hành từ sản xuất đến sơ chế.
Đến bảo quản, đến chế biến và tiêu thụ.
Vì vậy, hai bên giữa người sản xuất, giữa các hợp tác xã sản xuất và liên hiệp.
Có một sự gắn kết cùng đồng hành và chia.
Sẻ những cái khó khăn cũng như là những cái thành công với nhau.
Vì vậy, cái mục tiêu của Liên hiệp đó là tạo nên một cái thị trường ổn định để người sản xuất yên tâm.
Sản xuất cũng như là trong cái quá trình và triển khai thì liên hiệp cũng phải chấp nhận những cái rủi ro ban đầu.
Ví dụ như là phải chịu lỗ đầu tư thì lớn và doanh thu thì trước mắt đang còn hạn chế.
Thì chúng tôi cũng phải chấp nhận là tính toán với phương án tài chính là dài hơi.
Chấp nhận lỗ ban đầu và giảm các cái chi phí không cần thiết.
Những cái hoạt động không cần thiết để đảm bảo tăng cái giá trị của sản phẩm nông sản cho người sản xuất.
để người sản xuất yên tâm để sản xuất ra các sản phẩm an toàn

Vấn đề người tiêu dùng quan tâm nhất đó là việc truy xuất nguồn gốc cũng như là giám sát chất lượng của sản phẩm.
Vậy công tác này được Liên hiệp thực hiện như thế nào ạ?
Cái thứ nhất là tất cả những cái sản phẩm được vào hệ thống chuỗi của Liên hiệp.
Đều là các sản phẩm của các hợp tác xã được lựa chọn từ các cơ sở như là Liên minh hợp tác xã các tỉnh.
Và chúng tôi giám sát, theo dõi từ khi làm đất, gieo hạt và quá trình chăm bón đến lúc thu hoạch.
Chúng tôi đã dùng cả cái phương tiện vận chuyển về tận ruộng.
Để thu mua, rồi là trong quá trình vận chuyển về thì bảo quản, rồi sơ chế.
Và đưa ra cửa hàng cũng theo một cái quy chuẩn được giám sát một cách nghiêm ngặt.
Vì vậy tôi khẳng định rằng tất cả những cái sản phẩm mà đưa vào chuỗi siêu thị UCA Mart.
Là những sản phẩm đảm bảo an toàn tối đa cho người tiêu dùng.
cửa hàng đầu tiên được khai trương vào tháng chín năm hai nghìn mười chín
sau cửa hàng đầu tiên được khai trương vào tháng chín năm hai nghìn mười chín
Được sự tạo điều kiện của thành phố Hà Nội.
Vừa qua, ba chuỗi cửa hàng phân phối sản phẩm nông sản của các hợp tác xã.
Đã được Liên hiệp Hợp tác xã Tiêu thụ Nông sản An toàn mở ra đáp ứng nhu cầu tiêu dùng của người dân thủ đô.
Cũng như giải quyết vấn đề ứ tắc đầu ra cho các sản phẩm của các hợp tác xã nông sản trên cả nước.
Khi mà có cái chuỗi sản phẩm này ra đời thì tôi đã lựa chọn và mua rau.
Ở những hợp tác xã, những công ty mà có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng.
Rồi thì tôi cảm thấy rất là yên tâm.
Và đấy là những là nơi mà tôi sẽ lựa chọn và thường xuyên ra đây để chọn nguyên liệu.
Lương thực phẩm, rau củ quả để phục vụ gia đình thôi.
Là người tiêu dùng thì chúng tôi rất yên tâm khi mua được những cái sản phẩm mà chính hãng như thế này.
Chứ nếu mà đi ra chợ mà mua những cái rau hay rau củ quả các loại.
Chúng tôi không yên tâm một chút nào.
Thì khi mà có UCMAS mở ra như thế này.
Thì các gia đình lân cận gần đây có điều kiện để mà mua những cái sản phẩm tốt như thế này.
Chúng tôi rất yên tâm trong sinh hoạt, phục vụ cho gia đình cũng như là các cháu.
Hiện nay, Liên hiệp Hợp tác xã tiêu thụ nông sản an toàn đã liên kết với gần 50 hợp tác xã sản xuất nông sản an toàn trên toàn quốc.
Với gần 1.000 mặt hàng.
Đặc biệt, với việc ứng dụng công nghệ thông tin vào truy xuất nguồn gốc.
Cũng như tổ chức hệ thống giám sát từ trung ương đến các địa phương đã bảo đảm tính minh bạch của sản phẩm.
Với việc ứng dụng công nghệ thông tin vào việc truy xuất nguồn gốc của sản phẩm.
Giúp cho người tiêu dùng hoàn toàn có thể biết được sản phẩm này được sản xuất ở đâu.
Thu hoạch ngày nào và được sản xuất do nhà phân phối nào cũng như là hộ dân nào trồng.
Đơn giản như trên tay tôi đang cầm một chiếc smartphone, tôi chỉ bằng một cái thao tác rất là đơn giản.
Quét mã và tôi có thể xác định được luôn cây bắp cải tím này được sản xuất tại Đà Lạt.
Và gieo trồng vào ngày 25 tháng 8 năm.
2016 và thu hoạch vào ngày 7 tháng 11 năm 2016 của Hợp tác xã Dịch vụ Nông nghiệp Tổng hợp Anh Đào.
Ở phường 2, thành phố Đà Lạt. Điều này giúp cho người tiêu dùng hoàn toàn có thể yên tâm với sản phẩm mà mình lựa chọn.
Kế hoạch trong năm 2016, Liên minh Hợp tác xã Việt Nam sẽ xây dựng từ 6 đến 7 cửa hàng.
Phân phối sản phẩm nông sản an toàn tại Hà Nội.
Năm 2017 sẽ triển khai xây dựng từ 50 đến 100 cửa hàng tại các tỉnh, thành phố trên toàn quốc.
Qua một thời gian hoạt động thì theo ông cái được lớn nhất mà Liên hiệp làm được đó là gì?
Nhất là thay đổi cái thói quen canh tác cho bà con nông dân để hướng đến một nền sản xuất sạch và an toàn ạ?
Qua thời gian cái chuỗi tiêu thụ nông sản an toàn Việt Nam ra đời thì tôi thấy thứ nhất là người sản xuất.
Các tổ hợp tác, các hợp tác xã đã thay đổi tư duy về sản xuất.
Đó là gì?
Làm việc một cách nghiêm túc, khoa học, họ đang dần trở thành những người công nhân nông nghiệp về tư duy sản xuất.
Và đặc biệt là cái tư duy mà góp đất thành những cái vùng sản xuất lớn, vùng quy hoạch lớn.
Và sản xuất những loại giống, những cái quy trình họ tuân thủ các cái nghiêm ngặt về quy trình sản xuất để đảm bảo an toàn.
Và họ về tư tưởng thì họ hoàn toàn.
Là yên tâm khi mà được liên kết với lại liên hiệp.
Bởi vì là họ kể cả liên hiệp cũng hỗ trợ họ về những cái ban đầu, ví dụ như công nghệ, ví dụ như giống và các cái quy trình sản xuất một cách bài bản.
Nên đa phần những cái hợp tác xã bây giờ rất là mong muốn được tham gia vào chuỗi liên kết bền vững của Liên hiệp Hợp tác xã tiêu thụ nông sản an toàn Việt Nam.
Theo đúng chủ trương của Đại hội 5 Liên minh Hợp tác xã Việt Nam.
Với những kết quả ban đầu đã đạt được thì trong thời gian tới Liên hiệp có giải pháp như thế nào để có thể mở rộng hệ thống chuỗi cung ứng này ra khắp cả nước?
Đặc biệt là tại các tỉnh, để làm sao những cái sản phẩm nông sản của bà con làm ra được tiêu thụ trong hệ thống của chuỗi liên minh ạ?
Thứ nhất là Liên hiệp Hợp tác xã Tiêu thụ Nông sản An toàn Việt Nam cũng là một đơn vị mới được ra đời với cái thực hiện cái chủ trương của Liên minh Hợp tác xã Việt Nam.
Nên là trong thời gian năm.
Và đầu 2017 thì chúng tôi tập trung hai thị trường lớn, đó là Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh.
Nhưng từ kế hoạch từ 17 đến 2020 thì chúng tôi sẽ triển khai gần như là 63 tỉnh thành trong cái kế hoạch của chúng tôi.
Và mỗi tỉnh thành chúng tôi sẽ có một cái trung tâm thu mua và phân phối nông sản an toàn Việt Nam để phục vụ nhân dân cả nước.
Và đó cũng là mục tiêu, tiêu chí để xây dựng một cái thương hiệu nông sản an toàn Việt Nam, không những là tiêu thụ trong nước.
Và xuất khẩu.
Tôi hy vọng rằng với cái chỉ đạo quyết liệt của Đảng và Nhà nước, đặc biệt là Chính phủ và Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Sự quyết liệt của Liên minh Hợp tác xã Việt Nam thì Liên hiệp Hợp tác xã Tiêu thụ Nông sản An toàn Việt Nam.
Sớm đưa nông sản an toàn Việt Nam, thương hiệu nông sản an toàn Việt Nam ra thị trường thế giới.
Và cũng khẳng định cái thương hiệu của chúng ta trên thị trường thế giới.
Trong một thời gian ngắn nhất.
Xin cảm ơn ông đã dành thời gian tham gia chương trình của Truyền hình Nhân dân.
Và xin chúc cho Liên hiệp Hợp tác xã Tiêu thụ Nông sản An toàn Việt Nam tiếp tục phát triển.
Và mở rộng được hệ thống chuỗi siêu thị của mình tại khắp 64 tỉnh thành.
Có thể thấy với việc hình thành các cửa hàng phân phối sản phẩm nông sản theo hệ thống của Liên minh Hợp tác xã Việt Nam.
Đang góp phần giải quyết bài toán bế tắc đầu ra cho sản phẩm nông nghiệp của người nông dân.
Và các hợp tác xã nông nghiệp.
Tuy nhiên, để hình thành hệ thống mạng lưới phân phối này rộng khắp tại 64 tỉnh, thành phố.
Cần sự nỗ lực vào cuộc hơn nữa của các cấp ngành, đặc biệt là các địa phương.
Trong việc kết nối, tạo điều kiện cho Liên minh Hợp tác xã các tỉnh xây dựng và vận hành chuỗi cửa hàng hiệu quả, bền vững.
Đến đây chương trình Nông nghiệp chuyển động của truyền hình Nhân dân xin được tạm dừng.
Mọi thông tin về nông nghiệp quý vị quan tâm xin gửi về chương trình theo địa chỉ.
Chương trình Nông nghiệp chuyển động, Phòng Kinh tế, Trung tâm Truyền hình Nhân dân.
Số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Email nongnghiepchuyendong@gmail.com.